Trong khuôn khổ Hội nghị Bộ trưởng Kinh tế ASEAN lần thứ 52 và các hội nghị có liên quan được tổ chức tại Hà Nội từ ngày 22 đến ngày 29 tháng 8 năm 2020 theo hình thức trực tuyến.
Chiều nay, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi tham vấn trực tuyến với các đối tác ngoại khối, bao gồm Liên bang Nga.
Các bộ trưởng khẳng định sẽ tiếp tục phối hợp nhằm giảm thiểu những tác động tiêu cực của dịch COVID-19 tới sự phát triển kinh tế của hai bên.
Giữ vững kinh tế vĩ mô và sự ổn định tài chính thông qua việc mở cửa thị trường thương mại và đầu tư, bảo đảm sự thông suốt của chuỗi cung ứng.
Đặc biệt là đối với luồng chu chuyển của hàng hóa thiết yếu như y tế, thuốc men và thực phẩm trong khu vực.
Theo thống kê từ phía ASEAN, tổng giá trị giao dịch thương mại giữa ASEAN và Nga đạt 18,2 nghìn tỷ đô la Mỹ trong năm 2015.
Chiếm 0,6 tổng kim ngạch thương mại của ASEAN, trong khi FDI từ Nga sang các nước ASEAN đạt 45 triệu đô la Mỹ.
Các bộ trưởng hoan nghênh sự hợp tác hiệu quả giữa Nga và Hội đồng Kinh doanh ASEAN RABC và các trưởng SEOM.
Bên lề cuộc họp ASEAN EAEU về hội nhập kinh tế tại Moscow vào ngày 10 tháng 12 năm 2019 và kỳ vọng vào những hoạt động hợp tác tiếp theo trong tương lai.
Chiều cùng ngày, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có buổi tham vấn trực tuyến với các đối tác ngoại khối.
Bao gồm ba nước đối tác là Trung Quốc, Nhật Bản và Hàn Quốc, gọi tắt là ASEAN cộng ba.
Các bộ trưởng của hai bên ghi nhận rằng, theo thống kê từ phía ASEAN, tổng giá trị giao dịch thương mại giữa ASEAN và ba nước đối tác nói trên đã đạt 890,2 nghìn tỷ đô la Mỹ.
Đóng góp 31,6% cho tổng giá trị giao dịch thương mại của ASEAN với các đối tác trong năm 2019, tăng nhẹ khoảng gần 1,5% so với cùng kỳ năm trước.
Trong khi đó, tổng giá trị FDI từ ba nước này vào ASEAN đạt khoảng 32.000 tỷ đô la Mỹ trong năm 2019, chiếm khoảng 19,9%.
Trong tổng số FDI vào ASEAN trong cùng năm. Các bộ trưởng thống nhất sẽ tiếp tục giữ vững hợp tác, cùng nhau chống lại đại dịch để phát triển kinh tế và ổn định các chính sách vĩ mô giữa các bên.
Vấn đề quan trọng là phải giữ vững lòng tin của cộng đồng doanh nghiệp khu vực sau đại dịch và tập trung nguồn lực vào thúc đẩy kinh tế, ổn định xã hội.
Đặc biệt là việc ký kết hiệp định RCEP trong năm 2020, các bộ trưởng nhất trí sẽ tăng cường hợp tác triển khai kế hoạch hành động giữa hai bên nhằm thúc đẩy phát triển kinh tế và giảm thiểu rủi ro do COVID-19 mang lại, sẵn sàng đối phó với mọi tình huống bất ngờ xảy ra trong khu vực.
Cùng ngày, các bộ trưởng kinh tế ASEAN đã có cuộc họp lần thứ 8 với các đối tác ngoại khối trong khu vực Đông Á, bao gồm các nước Australia, Trung Quốc, Ấn Độ, Nhật Bản, Hàn Quốc, New Zealand, Liên bang Nga và Hoa Kỳ.
Các bộ trưởng hối thúc việc tiếp tục tăng cường hợp tác kinh tế khu vực và chung tay đẩy lùi đại dịch, bảo đảm sự phát triển kinh tế chung trong toàn khu vực, ổn định kinh tế vĩ mô.
Các bộ trưởng hoan nghênh sáng kiến về giảm nhẹ tác động của đại dịch COVID-19, bao gồm việc thiết lập quỹ ASEAN ứng phó với đại dịch COVID-19, cũng như việc thiết lập quỹ cung cấp y tế trong khu vực ASEAN nhằm chống lại đại dịch này.
Các bộ trưởng cũng nhấn mạnh vai trò của các công nghệ số và sự hợp tác xuyên quốc gia giữa các nước thành viên của AES. Các ưu tiên trong thời gian tới cần dành cho các doanh nghiệp nhỏ và kinh tế hộ trong quá trình chung tay chống lại đại dịch.